Thế vận hội mùa đông Olympic năm 2022 là sự kiện thể thao quan trọng được tổ chức tại Bắc Kinh từ ngày 4 đến ngày 20 tháng 2 năm 2022.
Chính quyền Trung Quốc đã tăng cường nhiều biện pháp bảo đảm phòng chống dịch, với mục tiêu tổ chức sự kiện này ở trạng thái gần như bình thường.
Tuy nhiên, trong số thành viên đoàn thể thao và đại diện các bên có liên quan tới dự Olympic Bắc Kinh mùa đông 2022 nhập cảnh vào Trung Quốc, đã có 72 trường hợp được xác định dương tính với SARS-CoV-2.
Theo thông báo của Ban tổ chức Olympic Trung Quốc ngày 23 tháng 1, tính từ ngày 4 đến ngày 22 tháng 1 có 2.586 thành viên, trong đó có 171 vận động viên và quan chức và 2.415 người là đại diện cho các bên có liên quan.
Như truyền thông, nhà tài trợ đã nhập cảnh vào Trung.
Quốc. Qua xét nghiệm, nhà chức trách Trung Quốc đã phát hiện được 72 ca nhiễm COVID-19 và toàn bộ đều là đại diện cho các tổ chức có liên quan, không có bất kỳ ca nhiễm nào với vận động viên và quan chức đoàn thể thao các nước.
Trong số này có 39 ca được xác định thông qua xét nghiệm tại sân bay, 33 ca còn lại được phát hiện tại các địa điểm đặc biệt dành cho các vận động viên, thành viên các đoàn ăn ở, luyện tập và tham gia tranh tài tại kỳ Olympic lần này.
Việc di chuyển tại những địa điểm này được giám sát chặt chẽ, các thành viên không được phép vượt ra bên ngoài.
Olympic mùa đông Bắc Kinh 2022 diễn ra từ ngày 4 đến ngày 20 tháng 2. Để chuẩn bị cho sự kiện thể thao này, Trung Quốc tăng cường nhiều biện pháp bảo đảm phòng chống dịch.
Chính quyền thành phố Bắc Kinh ngày 23 tháng 1 cho biết toàn bộ 2 triệu cư dân ở nơi bùng phát ổ dịch COVID-19 mới thuộc quận Phong Đài ở phía nam thủ đô sẽ được xét nghiệm.
Theo kế hoạch, Olympic mùa đông Bắc Kinh 2022 sẽ được tổ chức ở trạng thái gần như bình thường với đầy đủ các quầy hàng bán đồ lưu niệm, ẩm thực và các quán bia.
Tại các địa điểm thi đấu. Có điều toàn bộ các hoạt động này diễn ra trong bong bóng khép kín.
Chia sẻ với báo giới, một quan chức thuộc Ủy ban Tổ chức Olympic Bắc Kinh thừa nhận các biện pháp này đôi khi có thể gây bất tiện.
Song cần phải đặt lên trên hết việc bảo vệ sức khỏe của cộng đồng và các vận động viên.
Chỉ còn hơn một tuần nữa, Thế vận hội Olympic mùa đông Bắc Kinh năm 2022 sẽ chính thức được khai mạc.
Những ca mắc COVID-19 từ các bên liên quan, mặc dù đang đè nặng thêm nhiều khó khăn hơn cho ban tổ chức.
Song Trung Quốc có thể hy vọng sự kiện thể thao này vẫn sẽ được diễn ra theo kế hoạch.
Do chưa ghi nhận ca dương tính từ các vận động viên và quan chức đoàn thể thao các nước.
Những thông tin mới nhất liên quan đến vấn đề này và tình hình dịch bệnh COVID-19 trên cả nước.
Sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật trên kênh Báo Sức Khỏe và Đời Sống.
Hy vọng quý vị và các bạn quan tâm theo dõi. Xin kính chào và hẹn gặp lại.